Để lôi kéo kích động người dân tham gia hoạt động thành lập Vương quốc Mông, đi ngược lại với lợi ích của Đảng, Nhà nước và nhân dân không còn là mới, đã cũ và đã bị lực lượng công an Việt Nam phát hiện, xử lý ngay từ trong trứng nước trước những âm mưu thủ đoạn của chúng.
Tuy nhiên, một số đối tượng xấu, đối tượng phản động này vẫn mù quáng, vẫn ngựa quen đường cũ để rồi phải chuốc lấy hậu quả đáng tiếc.
Quyền, trong đó nòng cốt là lực lượng công an nhân dân đã đập tan âm mưu của chúng.
Thời gian qua, tình hình trong đồng bào dân tộc Mông cũng có một số vấn đề phức tạp. Nhưng bản tôi đã được cán bộ công an tỉnh, công an huyện đến tăng cường cơ sở, vận động bà con.